Vụ nam sinh lớp 9 ở Hà Nam bị tấn công hội đồng, công an chỉ ra nguyên nhân.
Bệnh viện K sẽ bố trí công việc phù hợp cho bác sĩ bị tấm kính đổ vào người.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây, Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
đối với nguyễn phú chiến sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
1984 ở quận Tây Hồ. Khám xét chỗ ở của Chiến, lực lượng chức năng phát hiện một người đang mang thai 8 tháng đang sử dụng ma túy.
Ngoài khởi tố vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy với Nguyễn Phú Chiến, công an cũng khởi tố vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối với Mai Đức Thuận, sinh năm 1983, ở quận Tây Hồ và Nguyễn Trà My, sinh năm 1992, Lê Thị Khánh Hưng, sinh năm 1991, cùng ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5, tại khu vực ngõ 64 phố Tứ Liên, phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, công an bắt quả tang Nguyễn Phú Chiến.
Cùng chiếc xe máy có nhiều loại ma túy. Ngay sau đó, Công an quận Tây Hồ thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Chiến ở ngõ 64 đường Tứ Liên.
Tại đây, công an tiếp tục phát hiện và bắt giữ ba đối tượng gồm một nam và hai nữ là Mai Đức Thuận, Nguyễn Trà My cùng Lê Thị Khánh Hưng đang sử dụng ma túy.
Trong đó có một người mang thai 8 tháng. Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều loại ma túy, cân điện tử và dụng cụ sử dụng ma túy.
Các đối tượng trên khai nhận đã mua ma túy để tổ chức sử dụng tại nhà của Chiến. Công an phát hiện, thu giữ và đã giám định tổng số ma túy trong vụ án trên.
Gồm 3.215 viên ma túy tổng hợp, 54,78 gam heroin, 38,863 gam ma túy đá, 67,522 gam ma túy ke, 54,411.
Gam MDMA, 4 gói nước vui và hai cái cóng.
Liên quan đến vụ việc dàn xe sang rước dâu dừng giữa đường chụp ảnh gây xôn xao dư luận, trưa 19 tháng 5, Thượng tá Trần Anh Ngọc,
Trưởng công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết, nhận lệnh của Đại tá Bùi Quang Bình, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương, đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra về vụ án.
Theo đó, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố và bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Đức Hải, sinh năm 1996, trú huyện Gia Lộc.
Vương Đình Trường, sinh năm 2004, trú huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, tội gây rối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1999, trú tại huyện Gia Lộc, và Phạm Ngọc Phong, sinh năm 1999, trú tại phường Thanh Bình.
Thành phố Hải Dương, tội gây rối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 1, điều 318 Bộ luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải, còn gọi là Hải Idol.
Sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng quần áo online trên Facebook, TikTok.
Tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Năm là nhân viên cũ của Hải.
Hải đã triển khai ý tưởng như trang trí 4 chiếc xe sang rước dâu và sản xuất các video có liên quan để đăng tải trên tài khoản của mình trên các nền tảng mạng xã hội.
Việc này nhằm đánh bóng tên tuổi, tăng lượng người theo dõi và tương tác trên các kênh bán hàng.
Khoảng 15 giờ ngày 21 tháng 4, Phạm Đức Hải cùng nhiều người khác dàn xe sang đỗ giữa đường tại km 1.
Đường trục Bắc Nam thuộc địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chụp ảnh.
Khi di chuyển trên đường, Trường phát livestream để câu like, câu view tăng tương tác.
Thời điểm Trường phát livestream trên Facebook Hải Idol vượt khó, thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác.
Đến tối cùng ngày, khi Hải về xem lại livestream đã phát thì thấy có nhiều bình luận trái chiều, tiêu cực, lên án hành vi đó nên tự gỡ bỏ.
Theo lãnh đạo công an huyện Gia Lộc, hành vi của Hải và các đối tượng vi phạm nghiêm trọng quy định về an toàn giao thông.
Gây ủn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật, coi thường tính mạng.
Sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Cơ quan công an đã khám xét nhà Hải và thu giữ một số máy tính, điện thoại, sổ sách có liên quan để phục vụ công tác điều tra mở rộng.
Liên quan đến sự việc một nam sinh dùng dao Thái Lan tấn công bạn học trúng vào vùng lưng trái.
tổn thương cơ thể là năm mươi sáu
Ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Đạt.
Sinh ngày 30 tháng 1 năm 2008, trú tại Quảng Mỹ, Hòa Mỹ Tây, Tây Hòa, Phú Yên, 2 năm 6 tháng tù.
Đồng thời bị cáo phải bồi thường cho bị hại 80 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ án, Đạt và Vũ Trí Bề sinh ngày 7 tháng 4 năm 2008, là bạn học cùng lớp 10A3.
Trường Trung học phổ thông Phạm Văn Đồng ở Thạch Bàn, Phú Yên.
Trong quá trình học tập, Đạt bị cháu B nhiều lần bắt nạt, đùa giỡn quá mức nên nảy sinh ý định trả thù lại B.
Chiều 31 tháng 10 năm 2023, Đạt mang dao Thái Lan giấu tại cửa sổ nhà vệ sinh nam của trường.
Khoảng 6 giờ 30 ngày 1 tháng 1 năm 2023, khi đến trường học, Đạt đi vào nhà vệ sinh lấy con dao.
Dắt vào lưng quần, rồi đến hành lang trước cửa lớp 10A3 nói chuyện với cháu B.
Thấy Đạt mặc đồ không bỏ áo vào quần theo quy định, cháu B hỏi, sao hôm nay mày mặc đồ kỳ vậy?
Đạt nói, tao nghỉ học rồi nên mặc gì cũng được.
B đi vào lớp, bị Đạt rút con dao tấn công gây trọng thương.
B được đưa đi cấp cứu điều trị kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng bị tổn thương cơ thể 56.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình đã bồi thường cho bị hại 30 triệu đồng.
Căn cứ hồ sơ vụ án, các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ và kết quả xét hỏi tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Đạt 2 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị, sự việc nhóm thanh niên đã hành hung một học sinh lớp 9 ở Hà Nam.
Lan truyền trên mạng xã hội gần đây đã khiến dư luận bức xúc.
Sau khi nhận thông tin, cơ quan công an ngay lập tức đã tiếp nhận, điều tra và chỉ ra nguyên nhân sự việc.
Tối 18 tháng 5, Trung tá Phạm Văn Hoàn, trưởng công an phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Cho biết sau khi tiếp nhận được thông tin vụ nam sinh lớp 9 bị một nhóm tấn công hội đồng.
Đơn vị đã triệu tập nhóm người này xác minh, làm rõ. Đồng thời công an mời nhà trường đến để phối hợp làm việc.
Theo lãnh đạo công an phường, sự việc xảy ra từ mâu thuẫn nhỏ dẫn đến việc nhóm bạn học lớp 6.
Lớp 7 của trường Trung học cơ sở Lam Hạ, thành phố Phủ Lý đã tấn công hội đồng em NVA.
Cũng là học sinh lớp 9 của trường.
Hiện cơ quan công an đã lập hồ sơ, thu thập thông tin, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Để nhằm giáo dục, răn đe, ngăn chặn, không để bạo lực học đường xảy ra.
Trước đó trên mạng xã hội.
Xuất hiện một clip dài 9 phút ghi lại cảnh một nam sinh bị nhiều bạn nam khác tấn công.
Theo nội dung trong clip, nam sinh NVA bị nhóm thanh niên dồn vào sát lan can.
Bên hồ nước rồi hành hung liên tiếp vào người, vào đầu.
Phía nam sinh tỏ ra sợ hãi, quỳ dưới đất, dùng hai tay ôm đầu chịu trận.
Đến hôm 17 tháng 5, VA vẫn bị nôn, sức khỏe chưa hồi phục.
Trên cơ thể như vùng mặt, mũi bị thâm tím.
Gia đình đã đưa nạn nhân đi khám ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả VA bị chấn thương nhiều nơi.
Và chẩn đoán phụ theo dõi chấn thương sọ não.
Sự cố vỡ kính xảy ra tại quán cà phê The Coffee House vừa qua.
Đã để lại tổn thương quá lớn đối với nữ bác sĩ HML và gia đình.
Sau một thời gian dài điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Sức khỏe của nữ bác sĩ đã có tiến triển.
Theo thông tin mới nhất, nữ bác sĩ có thể ra viện trong 5 đến 7 ngày tới.
Chuyển tuyến tập phục hồi chức năng.
Phía bệnh viện K cũng sẽ sắp xếp công việc phù hợp.
Khi cô ổn định sức khỏe và tinh thần.
Đại diện Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, nơi bác sĩ L đang làm việc cho biết.
Khi bác sĩ L hồi phục, đơn vị sẽ bố trí công việc phù hợp với chuyên môn và sức khỏe.
Trước khi bị tai nạn, HML là bác sĩ khoa xạ.
Được đánh giá có chuyên môn và tinh thần làm việc chăm chỉ, trách nhiệm.
Cô từng trải qua thời gian học tập vất vả để trở thành bác sĩ nội trú.
Đại diện Viện K cho biết, chúng tôi luôn cố gắng tạo điều kiện để đồng hành cùng L.
Cả trong quá trình điều trị và sau này.
Mẹ của bác sĩ L cũng đang điều trị ung thư tại bệnh viện K.
Được các đồng nghiệp quan tâm và chăm sóc tích cực.
Ngày 20 tháng 4, trong lúc đang ngồi uống nước tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa.
Bác sĩ L, 29 tuổi, quê Nghệ An, bị một tấm kính lớn từ tầng 2 của quán cà phê đổ sập xuống người.
Chị được cấp cứu tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội trong tình trạng đa chấn thương rất nặng.
Phần ngực bị tràn máu màng phổi, gây suy hô hấp, hôn mê.
Ngoài ra, chị còn chịu tổn thương gãy trượt đốt sống chèn ép tủy ngực và thắt lưng rất nặng.
Làm liệt hoàn toàn hai chi dưới, mất cảm giác từ ngực trở xuống.
Bệnh nhân đã trải qua hai cuộc mổ, hiện đã rút dẫn lưu màng phổi hai bên.
Bắt đầu châm cứu vùng chân, phục hồi tốt so với thời điểm nhập viện.
Dù vậy, trong thời gian tới, chị vẫn gặp nhiều thách thức do rối loạn đường tiết niệu.
Liệt cần nhiều sự quan tâm động viên từ gia đình, bạn bè và xã hội.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 19 tháng 5, Công an tỉnh Gia Lai tạm giữ Lương Văn Hình, sinh năm 1990.
Trú tại làng Díp, xã Ia Kreng, huyện Chư Pa về hành vi tàng trữ, buôn bán động vật hoang dã, nguy cấp, quý hiếm.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút ngày 15 tháng 5, lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường, Công an tỉnh Gia Lai.
Phát hiện và bắt quả tang tại nhà của Lương Văn Hình có 7 cá thể kỳ đà.
nghi là kỳ đà vân, tổng trọng lượng 16 kg.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Kỳ đà vân có tên khoa học là Varanus nebulosus và thuộc danh mục động vật rừng nguy cấp, quý hiếm.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 5 năm 2024, Tòa nhân dân huyện Bắc Bình, Bình Thuận.
Đã mở phiên tòa xét xử vụ án Nguyễn Thị Hoa cùng đồng phạm về tội xâm phạm chỗ ở của người khác.
Theo quy định tại điểm C, điểm D, khoản 2 điều 158 Bộ luật hình sự.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hoa, 38 tuổi, 2 năm tù.
Nguyễn Ngọc Mến, 40 tuổi và Trần Quốc Sơn, 29 tuổi, cùng 1 năm 8 tháng tù.
Và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Trang, 34 tuổi, 12 tháng tù, cho hưởng án treo, thử thách 24 tháng.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 12 năm 2022 đến ngày 14 tháng 8 năm 2023.
Hoa, Mến, Sơn và Trang đều biết rõ căn nhà số 5 thuộc tổ tự quản số.
2, xã Phan Lâm, Bắc Bình là chỗ ở của vợ chồng ông Mang Lăng, 44 tuổi.
Cùng hai con nhỏ đang ở sinh sống là hợp pháp.
Tuy nhiên, các bị cáo Hoa, Mến, Sơn, Trang cho rằng vợ chồng ông Lăng thiếu nợ.
Nên đã nhiều lần tự ý khóa cửa cổng, cửa nhà, dọn đồ đạc để trong nhà bỏ ra ngoài.
Đuổi họ ra khỏi nhà và treo bảng bán căn nhà nói trên.
Nhà bị chiếm, không còn chỗ ở, gia đình ông Lăng phải đi ở nhờ nhưng không dám tố cáo vì sợ trả thù.
Đến ngày 14 tháng 8 năm 2023, vợ chồng ông Mang Lăng được mọi người khuyên nên gửi đơn tố cáo.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Theo tòa, vụ việc bị cáo Nguyễn Thị Hoa cùng đồng bọn xâm phạm cư gia bất hợp pháp của gia đình ông Mang Lăng.
Đã làm tư tưởng của bà con nhân dân địa phương lo lắng, gây dư luận xấu.
Phức tạp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương nên cần có bản án nghiêm khắc.
Để biết tôn trọng quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở của người khác.
Lãnh đạo xã Phú Cường, thành phố Hưng Yên xác nhận, trưa 18 tháng 5.
Tại khu vực ao đình Bồng Châu, thôn Tân Mỹ 2 đã xảy ra vụ đuối nước khiến hai trẻ em tử vong.
Hai trẻ em tử vong được xác định là em PBM, sinh năm 2013, là học sinh lớp 5 trường tiểu học.
Và Trung học cơ sở Hùng Cường, thành phố Hưng Yên.
Và em DTG sinh năm 2014 là học sinh lớp 4 trường tiểu học và trung học cơ sở Phú Cường.
Khi phát hiện sự việc, người dân địa phương đã khẩn trương đưa hai cháu lên bờ.
Tiến hành cấp cứu. Tuy nhiên, hai cháu đã không qua khỏi.
Gia đình đã đưa các cháu về nhà để làm thủ tục mai táng theo phong tục địa phương.
Lãnh đạo địa phương cho biết, ao Đình Bồng Châu được cắm biển cảnh báo cấm tắm, cấm bơi từ năm 2000.
Tuy nhiên các cháu nhỏ vẫn rủ nhau ra tắm, không có sự trông coi của người lớn, dẫn đến sự việc đáng tiếc xảy ra.
Nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ kính yêu.
Trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024, sáng 19 tháng 5.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức cho 5.500 phụ nữ Đồng Tháp.
Tham gia hoạt động diễu hành với áo dài dạng người sắc sen.
Sau khi xuất phát tại khu di tích Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại phường 4 thành phố Cao Lãnh, hình ảnh các đại biểu nữ được chia thành từng cụm đi dọc một số tuyến đường.
Phường 4, phường 2 của thành phố Cao Lãnh trở nên đẹp rạng ngời.
Với chiếc áo dài Việt Nam.
Suốt chặng đường đi, ai nấy cũng tươi vui, bày tỏ sự thích thú khi lần đầu tiên được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Quá trình di chuyển, nhiều chị em phụ nữ còn dừng lại chụp ảnh, quay những đoạn clip ngắn.
Để lưu niệm từng khoảnh khắc duyên dáng bên tà áo dài thướt tha.
Theo Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đồng Tháp Huỳnh Thị Hoài Thu.
Đây là hoạt động ý nghĩa đặc biệt, con số 5.500 gắn với sự kiện 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ.
Sự kiện là dịp để các tầng lớp phụ nữ đất sen hồng phát huy giá trị truyền thống chiếc áo dài Việt Nam.
Thông qua hoạt động diễu hành, áo dài dạng người sắc sen.
Hoạt động diễu hành áo dài dạng người sắc sen còn nhằm góp phần cùng với tỉnh.
Hướng tới mục tiêu phát triển và quảng bá du lịch, tiềm năng hình ảnh con người Đồng Tháp.
Sáng 19 tháng 5 tại thành phố Phú Quốc, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bắc Hồ và quảng trường Hồ Chí Minh.
Tham dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Tượng đài Bác Hồ và quảng trường Hồ Chí Minh tọa lạc tại phường Dương Đông.
Thành phố Phú Quốc với tổng diện tích 7,45 ha. Theo lãnh đạo tỉnh Kiên Giang, công trình có ý.
Nghĩa chính trị, văn hóa và lịch sử sâu sắc, đặc biệt là nơi tôn vinh công lao to lớn của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh, người đã được UNESCO vinh danh là anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Đối với miền Nam, Bác Hồ luôn có tình cảm yêu thương đặc biệt sâu nặng. Trong trái tim người.
Luôn có một miền Nam thành đồng Tổ quốc, đi trước về sau. Từ ý nghĩa đó, tỉnh Kiên Giang đã đề
Xuất với Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các cơ quan trung ương chọn Miền Nam trong trái tim tôi làm.
Chủ đề cho công trình tượng đài Bác Hồ và phù điêu tại Phú Quốc. Tượng đài Bác Hồ được thể.
Hiện bằng ngôn ngữ điêu khắc tập trung diễn tả, khắc họa hình tượng vị lãnh tụ vĩ đại, anh hùng.
Dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới với sự giản dị, chan hòa, gần gũi. Tượng Bác đặt tay phải lên.
Ngực trái thể hiện ý nghĩa tình cảm sâu nặng của Bác Hồ dành cho đồng bào miền Nam qua câu nói.
Miền Nam trong trái tim tôi. Quảng trường nơi đặt tượng đài Bác Hồ với quy mô 7,45 ha tại.
Khu vực trung tâm đô thị, thương mại dịch vụ, cảng biển hành khách quốc tế, khu hành chính tập.
Trung mới của thành phố Phú Quốc, nơi sinh hoạt vui chơi, giải trí của người dân trên đảo.
Tượng đài Bác được đúc bằng hợp kim đồng, tổng chiều cao 20,7 m, trong đó thân tượng cao 18 m.
Đế tượng cao 0,3 m và bệ tượng cao 2,4 m. Phía sau lưng tượng đài là bức phù điêu hai mặt.
Chạm nổi, dài 63 m, nơi cao nhất 10,8 m, nằm trên bệ cao 1,2 m. Phù điêu gồm 484.
Tấm đá trắng ghép lại với nhau. Bên cạnh đó, kết hợp với đền thờ, nhà trưng bày về Chủ tịch.
Hồ Chí Minh, nhà đón tiếp, sân quảng trường và nhiều hạng mục khác tạo thành một quần thể công.
Trình có ý nghĩa chính trị, văn hóa to lớn và sâu sắc, mang tầm quốc gia và quốc tế.
Mới đây, cả Sapa và Hạ Long của Việt Nam đều đã góp mặt trong danh sách 5 điểm du lịch tăng trưởng.
Nhanh nhất châu Á, theo trang hướng dẫn du lịch nổi tiếng thế giới TripAdvisor. Đứng đầu danh sách.
Là Tokyo của Nhật Bản, tiếp theo là Seoul của Hàn Quốc, đảo Palawan ở Philippines, một thị trấn.
Ven biển thơ mộng với những vách đá vôi, đầm phá màu ngọc lam cùng với những bãi biển nhỏ và thân.
Mật đứng ở vị trí thứ tư. Cụ thể, thị trấn Sapa đứng thứ 5, trong khi Vịnh Hạ Long đứng thứ ba trong.
Danh sách 5 điểm đến châu Á được du khách yêu thích nhất hiện nay, được biết đến với những thửa.
Ruộng bậc thang bên sườn núi, những ngôi làng thơ mộng nằm rải rác cùng khung cảnh núi non và những.
Thác nước thanh bình, Sapa được ví như vùng đất chỉ có trong những câu chuyện cổ tích. Bên cạnh đó,
Sapa còn thu hút du khách bởi văn hóa địa phương đa dạng. Du khách tới đây có cơ hội chiêm ngưỡng.
Những lễ hội và truyền thống của người dân địa phương. Theo TripAdvisor, điều này mang lại cái.
Nhìn sâu sắc về lối sống của người Việt. Trong khi đó, Vịnh Hạ Long được cho là điểm đến hoàn.
Hảo cho những ai muốn chiêm ngưỡng vẻ đẹp tuyệt đẹp của biển châu Á mà không phải chịu đựng đám đông.
Hỗn loạn. Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã.
Quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.